Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chuyên mục Sức khỏe 365 do truyền hình Công an Nhân dân phối hợp cùng với Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sản xuất.
Thưa quý vị, tim là một bộ phận quan trọng của cơ thể. Nếu chức năng tim bị ảnh hưởng thì có thể gây bộc phát các cơn đau tim, suy tim hay là nhồi máu cơ tim.
Để chẩn đoán sớm các bất thường về tim mạch, người ta thường sử dụng phương pháp siêu âm tim.
Vậy khi nào cần siêu âm tim? Lợi ích của phương pháp này là gì?
Trong chuyên mục Sức khỏe 365 hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu rõ hơn về vấn đề này. Xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời
Gian cho chương trình của chúng tôi. Thưa bác sĩ, có thể thấy trong cuộc sống hiện nay thì các bệnh lý tim mạch thì đang có xu hướng gia tăng. Vậy thì bác sĩ có thể cho biết siêu âm tim thì đóng vai trò quan trọng như thế nào trong việc phát hiện các bệnh lý về tim mạch ạ? Siêu âm tim nó là một cái kỹ thuật mà có một cách tương đối là khá là lâu đời trong cái điều trị tim mạch. Siêu âm tim là người ta sử dụng các cái sóng siêu âm được phóng ra từ một cái đầu dò và các sóng này nó sẽ xuyên qua và các mô của cơ thể.
Sau đó phản hồi trở về lại, được ghi nhận bởi một cái hệ thống máy móc và chuyển thể tạo thành một hình ảnh trên màn hình để giúp cho người bác sĩ thấy được cái cấu trúc và hình thái của quả tim.
Vì vậy siêu âm tim sẽ giúp cho bác sĩ thấy trái tim được một cách toàn vẹn, thấy được cái hoạt động và chức năng của quả tim một cách trong thời gian thực.
Vậy thì trong quá trình thăm khám thì.
Việc siêu âm tim sẽ thường được chỉ định trong những trường hợp như thế nào ạ?
Như mình đã giải thích, vì do những cái giá trị lớn lao giúp cho thấy được cái hoạt động cấu trúc cũng như là chức năng của cơ tim.
Vì vậy cái chỉ định siêu âm tim ngày nay thì nó khá là rộng rãi cho người bệnh.
Khi bệnh nhân có các vấn đề về mặt tim mạch, có các nguy cơ về mặt tim mạch, đặc biệt là các bệnh lý mà nó liên quan tới các cái cấu trúc của quả tim.
Ví dụ như là các bệnh lý về van tim, các bệnh lý về tim bẩm sinh, các bệnh lý về bệnh lý động mạch vành và các cái hậu quả của một số bệnh lý tim mạch, ví dụ như là huyết áp hoặc là đái tháo đường.
Thì khi mà bệnh nhân có các vấn đề về tim mạch, có các nguy cơ đấy thì các bác sĩ sẽ chỉ định siêu âm tim nhằm đánh giá một cách cụ thể nhất cái cấu trúc cũng như là cái hoạt động của quả tim.
Vâng, như vậy thì siêu âm tim thì có vai trò rất lớn trong việc phát hiện ra những cái bệnh lý bất thường ở tim mạch.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết hiện nay tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh thì có những cái phương pháp, những cái thiết bị nào để có thể thực hiện phương pháp siêu âm tim?
Với mong muốn là xây dựng trung tâm tim mạch tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh là một trong những đơn vị đi đầu trong cái lĩnh vực mà chăm sóc tim mạch chuyên sâu.
Thì chúng tôi đã có triển khai rất nhiều các cái kỹ thuật, gần như là đầy đủ tất cả các kỹ thuật mà liên quan tới siêu âm tim mạch.
Từ những tình huống là siêu âm tim mạch thường quy, siêu âm tim mạch 2D, sau đó có siêu âm tim mạch 3D.
Rồi những phương pháp siêu âm tim mà nó chuyên sâu hơn, ví dụ như là siêu âm tim thực quản, siêu âm tim gắng sức, hoặc là siêu âm tim gọi là sử dụng các kỹ thuật như là speckle tracking hay còn gọi là siêu âm tim đánh giá sức căng cơ tim.
Và chúng tôi còn triển khai thêm một số các cái siêu âm mà mang tính chuyên sâu nữa, ví dụ như là siêu âm tim tim thai cho trẻ, rồi siêu âm đánh giá các cái bệnh lý tim bẩm sinh và kể cả các siêu mạch máu thì chúng tôi cũng tiến hành đầy đủ.
Làm sao đó để có thể cung cấp được tất cả các cái nhu cầu chẩn đoán tim mạch của người bệnh và mang lại một cái chẩn đoán chính xác nhất, toàn diện nhất cho người bệnh mà đến khám và điều trị tại bệnh viện Tâm Anh.
Vâng, rất cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Siêu âm tim được xem là một khảo sát y học thường quy quan trọng.
Những hình ảnh có được từ quá trình siêu âm là cơ sở vững chắc giúp các bác sĩ đưa ra chẩn đoán bệnh lý chính xác và hiệu quả.
Kỹ thuật siêu âm tim ngày càng hiện đại.
Nếu như siêu âm 3D có khả năng tái tạo lại dữ liệu thu nhận được từ sóng âm thành hình ảnh ba chiều rõ nét, chi tiết.
Thì siêu âm 4D có thêm khả năng ghi nhận thêm sự chuyển động.
Đây là cơ sở quan trọng giúp ích rất nhiều cho các bác sĩ lâm sàng trong việc điều trị.
Siêu âm tim là phương pháp chẩn đoán hình ảnh không xâm lấn, không gây đau, không có biến chứng.
Cụ thể, siêu âm tim sử dụng sóng siêu âm thay vì tia phóng xạ ion hóa như chụp X-quang.
Nên an toàn và không gây tổn hại đến sức khỏe người bệnh, ngay cả khi thực hiện nhiều lần.
Hiện tại, khoa tim mạch, hệ thống bệnh viện Đa khoa Tâm Anh là một trong những cơ sở uy tín hàng đầu.
Vì thăm khám, chẩn đoán các bệnh lý về tim mạch.
Khoa được đầu tư xây dựng khang trang, sở hữu hệ thống trang thiết bị máy móc hiện đại hàng đầu thế giới.
Cam kết thực hiện các bước chẩn đoán hình ảnh, can thiệp các thủ thuật và chăm sóc tốt nhất cho bệnh nhân theo các tiêu chuẩn quốc tế. Thăm khám, kiểm tra sức khỏe thường xuyên là biện pháp quan trọng để phòng ngừa bệnh từ sớm.
Đây thì thời lượng dành cho chương trình ngày hôm nay cũng đã hết. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong khung giờ này ngày mai.